Ngày 16 tháng 12, tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức hội nghị tổng kết 20 năm thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa giai đoạn
Sau 20 năm, đến nay tỉnh Bắc Kạn đã có 4 thiết chế văn hóa trực thuộc Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch quản lý.
8 trên 8 huyện thành phố thành lập được trung tâm văn hóa, thể thao và truyền thông, 31 xã và hơn 1.200 thôn, tổ có nhà văn hóa.
Đến năm 2019, Bắc Cạn có trên 885 lượt hộ gia đình được công nhận danh hiệu gia đình văn hóa.
Hơn 7.600 lượt khu dân cư đạt danh hiệu khu dân cư văn hóa, 9.900 lượt cơ quan, đơn vị doanh nghiệp đạt danh hiệu cơ quan, đơn vị doanh nghiệp đạt chuẩn văn hóa.
Tại hội nghị đã có hai tập thể và hai cá nhân được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tặng bằng khen.